Cũng liên quan đến bài toán cung ứng nhu yếu phẩm.
Những ngày qua, công an phường Cầu Ông Lãnh, quận Nhất, tp Hcm.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân phường phân công lực lượng để đi chợ hộ.
Mỗi ngày thì các chiến sĩ tiếp nhận xử lý khẩn trương gần 200 đơn hàng.
Để nhanh chóng đưa hàng hóa đến tay người dân.
Những ngày qua, Công an phường Cầu Ông Lãnh, quận 1, tp Hcm.
Đã gửi danh sách các gói combo thực phẩm đến người dân trên địa bàn.
Thông qua nhóm Zalo của cảnh sát khu vực.
Khi tiếp nhận đơn hàng, công an phường tiến hành lên danh sách.
Các nhu yếu phẩm cần thiết và thông báo cho nhà cung cấp.
Sau đó nhận và chuyển trực tiếp đến tay từng gia đình sớm nhất có thể.
Để thực phẩm luôn được tươi ngon.
Để đảm bảo được cái nhu cầu của tất cả mọi người dân.
Không để lại ai ở phía sau.
Thì chúng tôi cũng chỉ đạo cho lực lượng cảnh sát khu vực.
Đến từng nhà trao đổi qua điện thoại, Zalo để nhận đơn hàng.
Với những cái hộ khó khăn thì chúng tôi xin Mặt trận Tổ quốc tạm ứng trước.
Cái số tiền sau đó thì chúng tôi giao lại.

các hộ dân.
Cái nhu cầu của người dân rất là cao.
Nên là tinh thần phục vụ của cán bộ chiến sĩ chúng tôi.
Hết sức là nỗ lực để đáp ứng được phần nào.
Cái nhu cầu của người dân.
Vì đặc thù công việc phải trực chiến tại đơn vị.
Nhiều cán bộ chiến sĩ công an phường chưa đi chợ bao giờ.
Song tất cả đều đã nỗ lực hết mình.
Bằng sự cảm nhận có đôi chút vụng về.
Để lựa chọn những rau củ quả tươi nhất cho bà con.
Từ trước đến nay thì là cũng có gia đình.
Thì là việc đi chợ và những.
Việc này thì có hậu phương chăm lo phía sau.
Nhưng mà cũng là vì nhiệm vụ.
Và đảm bảo cho bà con nên là sức trẻ nữa.
Thì cũng có một cái bác đó.
Thì cũng lớn tuổi.
Thì bác cũng nói là nhờ mua cam.
Giùm hộ cho bác.
Nhưng mà thật chất là khi mình giao tới.
Thì là bác lại tặng ngược lại cho mình.
Hàng của nhà mình ngày hôm qua bây giờ con có rồi.
Phút nữa con chạy tới hẻm.
Ở nhà mình ra lấy giùm con nha. Em giao luôn nha. Dạ, 304.
Trước rồi. Dạ dạ dạ. Thì rất là.
Ơn mấy anh.
Đã hỗ trợ cho mấy em rất là nhiều.
Cũng sử dụng những cái thực phẩm.
Trong ngày, vài ngày, một hai ngày thôi.
Không có thể nấu ăn.
Kia thì sự giúp đỡ của mấy anh.
Là rất là quý giá.
Đối với tụi em.
Việc đi chợ thay nhân dân.
Công an phường Cầu Ông Lãnh.
Cũng tranh thủ ngoài thời gian trực chốt.
Để mua và chuyển các đơn thuốc.
Đến tận tay những gia đình.
Có người bị bệnh.
Đặc biệt là những cụ lớn tuổi trên địa bàn.
Đồng thời hỗ trợ nhu yếu phẩm.
Đến những khu dân cư có hoàn cảnh khó khăn.
Hết mình hỗ trợ.
Để nhân dân vượt qua giai đoạn cao điểm.
Của dịch bệnh.
Dân ở chỗ tổ chị thì.
Người nào cũng vậy, an tâm.
Và cũng ở trong nhà.
Tuân thủ chỉ thị 16.
Và cũng chờ.
Coi như là đó.
Giống như là đưa đơn nè.
Mua lương thực thực phẩm.
Để đến tận tay người dân.
Sáng vừa mới đặt thuốc.
Nhà mới đặt thuốc á.
Là chưa là có liền.
Rất là tốt cho ba mẹ vợ, ba mẹ của anh.
Tất cả nó đều cái thiếu thốn.
Trong những cái khu này.
Là các khu dân gặp nhiều khó khăn.
Thay mặt khu phố là cũng cảm ơn.
Lực lượng công an cũng là.
Hỗ trợ giúp cho khu phố.
Cũng như nhân dân khó khăn trong cái giai đoạn.
Thực hiện chỉ thị 16.
Những việc làm trên chỉ là.
Một trong những hình ảnh đẹp.
Mà thời gian qua các chiến sĩ công an.
Đã và đang nỗ lực hết mình.
Vượt qua khó khăn nguy hiểm.
Để thực hiện với tinh thần.
Vì nhân dân phục vụ.
Của người chiến sĩ công an nhân dân.